Thông tin từ Bộ Công an cho biết, ngày hôm nay mùng 2 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với bốn bị can là cán bộ của trường Đại học Đông Đô. Bốn bị can này bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các bị can gồm Dương Văn Hòa, hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô, Trần Ngọc Quang, Phó trưởng phòng đào tạo và quản lý sinh viên trường Đại học Đông Đô, Phạm Vân Thùy và Lê Thị Lương cùng là cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.